Thưa quý vị, vào chiều ngày 13 tháng 7, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Theo phán quyết của tòa phúc thẩm, ông Nguyễn Đức Trung được giảm 1 năm tù, trước đó án sơ thẩm là 3 năm, do nộp nhiều bằng khen và chuyển từ kháng cáo kêu oan sang xin giảm nhẹ hình phạt.
Tòa phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo, giảm nhẹ hình phạt, tuyên phạt bà Phạm Thị Thu Hường, cựu chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư 2 năm 8 tháng, sơ thẩm là 3 năm 6 tháng. Phạm Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư 3 năm tù, sơ thẩm là 4 năm 6 tháng tù.
Theo bản án, gói thầu số hóa dữ liệu đăng ký doanh nghiệp do Sở Kế hoạch và Đầu tư làm chủ đầu tư. Tuy nhiên, quá trình thực hiện các gói thầu từ đề xuất của Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường, bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo dừng thầu trái quy định.
Trong quá trình sửa đổi gói thầu, ông Trung còn yêu cầu sở này lựa chọn công nghệ số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp để đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố.
Trong khi đến nay, Hà Nội chưa có hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung. Tòa xác định bị cáo Trung phạm tội nghiêm trọng, hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, ảnh hưởng đến việc lựa chọn nhà thầu khách quan, minh bạch, xâm phạm hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước, làm ảnh hưởng uy tín, hình ảnh của cơ quan công quyền thuộc Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Vụ án vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản xảy ra tại công ty đấu thầu.
vụ án vi phạm quy định về hoạt động bán đầu giá tài sản xảy ra tại công ty đầu thầu giá hợp danh trường pháp chi nhánh yên bái thuộc tổ tư

vụ án vi phạm quy định về hoạt động bán đầu giá tài sản xảy ra tại công ty đầu thầu giá hợp danh trường pháp thuộc tổ tư
vụ án vi phạm quy định về hoạt động bán đầu giá hợp danh trường pháp thuộc tổ tư
Chức năng xác minh, rà soát. Kết quả kiểm tra, xác minh ban đầu từ các mẫu dữ liệu do người giao bán chia sẻ thông qua dung lượng dữ liệu, cấu trúc dữ liệu, trường dữ liệu, độ chính xác dữ liệu và logic sắp xếp dữ liệu cho thấy nguồn dữ liệu này khác với hệ thống cơ sở dữ liệu ngành giáo dục do Bộ Giáo dục và Đào tạo quản lý. Hiện nay Bộ Giáo dục.